Cuối năm 2016, thành phố Hà Nội đã sử dụng chế phẩm Redoxy 3C nhập khẩu từ Đức.
Để thử nghiệm xử lý nước tại ba hồ chính: hồ Hố Mẻ, hồ Giáp Bát và hồ Ba Mẫu.
Sau khi thử nghiệm tại ba hồ, chất lượng nước và không khí khu vực hồ được cải thiện rõ rệt.
Đến nay, Hà Nội đã sử dụng chế phẩm này để xử lý nước tại 87 hồ.
Trước đây, Hà Nội cũng đã thực hiện xử lý hồ bằng nhiều chế phẩm khác nhau.
Như là chế phẩm vi sinh cơ học tổng hợp.
Tuy nhiên, những bước thực hiện khá phức tạp, từ 4 đến 5 bước.
Thời gian trong 5 ngày và số lượng nhân công cần nhiều, giá thành cũng cao hơn.
Sử dụng chế phẩm Redoxy 3C chỉ cần thực hiện một bước duy nhất.
Đến thời điểm hiện nay, tất cả những hồ mà được xử lý bằng Redoxy 3C.
Đã đưa cái chất lượng nước từ vượt ngưỡng vì ô nhiễm về hữu cơ.
Thì đến nay đã đạt tiêu chuẩn B cột B1.
Hồ Ba Mẫu trước khi sử dụng chế phẩm nằm trong nhóm 3 tháng phải xử lý một lần.
Do bị tái ô nhiễm bởi nước thải.
Sau khi xử lý đã được chuyển sang nhóm 2, nhóm 6 tháng mới phải xử lý một lần.
Bây giờ được cải thiện rất nhiều.
Vì có nói về cái xử lý cái nước này có thuốc xử lý.
Đâm ra là cái nước hồ này nó cải thiện rất nhiều mà môi trường đây nó xanh sạch đẹp.
Chúng tôi sống ở đây.
Trước kia thì rất là khủng khiếp là cái mùi ở hồ.
Mỗi một khi mà nó bốc cái mùi lên trong những ngày mà nó trời nồm ấy mà.
Nó bốc lên cái mùi phải nói là rất là khủng khiếp.
Mà trong khi đó thì gia đình nhà tôi cũng đã có cái ý tưởng là định bán nhà đi.
Để mà đi nơi khác ở.
Chứ cái cảnh sống cùng với lại cái mùi như này thì ô nhiễm không thể nào mà chịu được.
Nhưng mà đến khi mấy năm nay thì được cải thiện rõ ràng.
Sau khi công ty thoát nước vào đây xử lý.
Các cái hóa chất rồi là một số các cái phương pháp khoa học.
Tôi thấy rằng là cuộc sống nó quá là sung sướng.
Qua trao đổi, có chuyên gia cho rằng sự thay đổi của hệ sinh thái.
Môi trường của hồ sau khi sử dụng chế phẩm này cần được khảo sát điều tra kỹ lưỡng hơn.
Và cần đầu tư kinh phí nhiều hơn để làm các thí nghiệm.
Kiểm nghiệm chất lượng nước đã qua xử lý.